Trước những diễn biến rất phức tạp của dịch COVID-19, ngành y tế của nước ta đã thực hiện tốt nhiều biện pháp.
Nhằm kiểm soát mức độ lây lan của dịch bệnh này.
Có thể kể đến như hoạt động phân tuyến trong khám và điều trị bệnh ngay tại y tế cơ sở.
Với sự chỉ đạo sát sao của Bộ Y tế cũng như những hỗ trợ về chuyên môn từ đội ngũ chuyên gia đầu ngành tuyến trung ương.
Trước mắt, Việt Nam đã bước đầu kiểm soát được dịch bệnh này.
Thế nhưng không vì thế mà ngành y tế hay người dân có thể chủ quan với dịch bệnh.
Hôm nay, buổi tập huấn về chuẩn đoán và điều trị COVID-19 đã được Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế tổ chức tại Hà Nội.
Buổi tập huấn có sự tham gia của nhiều lãnh đạo Sở Y tế, lãnh đạo bệnh viện, phòng nghiệp vụ y thuộc các tỉnh thành trên khắp cả nước.
Tại đây, các cán bộ bác sĩ đã chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn trong chẩn đoán, điều trị và dự phòng viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 ở địa phương.
Được hướng dẫn chi tiết về công tác báo cáo giám sát dịch, phân loại bệnh nhân.
Và các đối tượng.
Nghi ngờ nhiễm COVID-19, phương pháp cách ly với từng đối tượng, báo cáo ca bệnh, các biện pháp dự phòng áp dụng tại khu vực sàng lọc và phân loại bệnh nhân.
Dự phòng cộng đồng và tại bệnh viện, phương pháp tiến hành các biện pháp tuyên truyền phòng chống dịch bệnh.
Qua buổi tập huấn, cán bộ quản lý các cấp cũng như cán bộ y tế được cung cấp các nội dung kiến thức thiết thực, bổ ích, góp phần chủ động trong công tác giám sát.
Phát hiện sớm, cách ly, cấp cứu, điều trị kịp thời, dự phòng và ngăn chặn sự lây lan của COVID-19 trên địa bàn.